Mặc dù đã được cảnh báo, song số nạn nhân mắc bẫy lừa đảo của bọn lừa đảo trên mạng viễn thông, mạng xã hội vẫn ngày một gia tăng.
Có những vụ hết sức nghiêm trọng với nhiều thủ đoạn mới tinh vi, gây thiệt hại lớn tài sản của người dân. Tại tỉnh Sơn La, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La đã
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Cũng với thủ đoạn như trên, chị Đinh Thị Tê cũng bị lừa hơn 64 triệu đồng khi các đối tượng thông báo chị đang liên quan đến một đường dây ma túy.
Quá hoảng sợ, chị đã tức tốc ra ngân hàng chuyển tiền cho chúng mà không nghĩ ngợi gì.
Họ nói như nào cứ nghe hết, không có một cái phản ứng gì là bảo tôi như thế này, tôi thế khác đâu, hay như thế nào cứ nói nào nghe hết thôi. Bảo bao nhiêu tiền cũng khai hết ra, trong nhà có bao nhiêu tiền, bảo đi ra tiệm vàng bán cũng bán.
Theo trình bày của các nạn nhân, đối tượng báo các nạn nhân đang có dính líu liên quan đến một đường dây ma túy lớn nên phải hợp tác điều tra.
Các nạn nhân bị dọa tài khoản của họ sẽ bị niêm phong để xác minh làm rõ.
Các đối tượng yêu cầu nạn nhân cung cấp hết thông tin tài khoản ngân hàng và nếu như chuyển thử tiền thành công.
Các đối tượng rút được tiền thì mới thôi.
Triển khai các biện pháp mà điều tra xác minh, làm rõ nhanh các đối tượng để mà kịp thời xử lý thì nói chung là nó gặp rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ các đối tượng sử dụng các số điện thoại không chính chủ và tài khoản ngân hàng thì là các tài khoản ngân hàng.
Chủ yếu các ngân hàng có trụ sở ở phía Nam và tài khoản ngân hàng là các tài khoản mà sử dụng, các đối tượng sử dụng cũng không đứng tên chính chủ các đối tượng.
Cho đến cuối tháng 10 năm 2022, Công an huyện Mường La đã nhận được đơn tố giác của 6 bị hại với số tiền hơn 801 triệu đồng.
Sau khi bị hại chuyển tiền thành công đến ngân hàng mà đối tượng cung cấp thì ngay lập tức các đối tượng sẽ ngắt liên lạc.
Có những cái biểu hiện, có những cái dấu hiệu của tội phạm công nghệ cao gọi điện qua điện thoại hoặc là qua mạng xã hội để mà có những cái hành vi lừa đảo ấy thì người.
Dân phải kịp thời báo cáo chính quyền địa phương, cơ quan chức năng, đặc biệt là báo cáo với cơ quan công an kịp thời để chúng tôi có biện pháp ngăn chặn và trao đổi với các cái cơ quan có các cái cơ quan cấp trên để kịp thời ngăn chặn và xử lý, phát hiện và xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã bắt giữ đối tượng Ngô Đức Thắng, sinh năm 1999.
Ngụ tại tỉnh Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Thắng đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận và làm quen với anh Trần Văn Hiếu là tài xế xe ôm công nghệ, do Thắng đặt xe để đi lại.
Sau đó, Thắng có mượn tài khoản của anh Hiếu để thực hiện các giao dịch chuyển nhận tiền và được anh Hiếu đồng ý.
Đến ngày 28 tháng 9 năm 2022, Thắng liên lạc qua Zalo với chị Khuyên ở Hà Nội để lừa bán cho chị Khuyên 100 con lợn.
Tuy nhiên, chị Khuyên báo lại cho anh Thắng không nhận.
Số lợn trên mà cho số điện thoại của chị Nguyễn Thị Thúy, ngụ tại tỉnh Thái Nguyên để liên lạc mua lợn.
Sau khi trao đổi qua điện thoại, chị Thúy đã đặt mua 100 con lợn với trị giá là 700 triệu đồng và giao ở chợ đầu mối Hà Nam vào chiều ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Sau đó Thắng đã lên mạng xã hội tìm thông tin người bán lợn và liên lạc qua Zalo với một người tên là Đạo đặt mua 100 con lợn.
Rồi yêu cầu anh Đạo trở đến giao dịch theo địa điểm và thời gian mà chị Thúy đã hẹn.
Đến chiều ngày 1 tháng 10, khi anh Đạo mang lợn đến giao xong thì có gọi điện cho Thắng biết và Thắng liên hệ với chị Thúy yêu cầu chuyển tiền vào số tài khoản của anh Trần Văn Hiếu và được chị Thúy chuyển vào số tiền 700 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, Thắng đã chặn liên lạc với chị Thúy và anh Đạo, đồng thời chiếm đoạt số tiền trên. Biết mình đã bị lừa, chị Thúy đã làm đơn trình báo cơ quan công an.
Khi nhận được tiền, Thắng liên hệ với anh Hiếu trở ra hai tiệm vàng trên địa bàn thành phố Phan Thiết để đổi lấy 27.800 đô la Mỹ và 30 triệu đồng tiền mặt.
Chủ tiệm vàng đã hẹn Thắng đến sáng ngày 3 tháng 10 quay lại lấy tiền.
Đến khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 10 năm 2022, khi anh Hiếu chở Thắng đến tiệm vàng nhận tiền thì bị lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Thuận phát hiện, kiểm tra và đưa về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh, đối tượng Thắng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Với thủ đoạn trên, đối tượng Ngô Đức Thắng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản với rất nhiều người ở nhiều địa phương khác nhau với số tiền lên đến hàng tỷ đồng. Vâng, bài học kinh nghiệm và cách phòng tránh để làm thế nào để không trở thành nạn nhân của vụ tương tự như trên. Thì rõ ràng ở đây là chúng ta thấy rằng là.
Khi chúng ta nhận được cái thông tin, bất kỳ cái thông tin nào thì chúng ta cũng phải kiểm chứng cái thông tin đó, đúng không ạ? Và khi trao tài sản, cái giá trị tài sản lớn cho bất kỳ ai thì chúng ta phải tìm hiểu đối tượng đó. Và một đặc biệt nữa, để chúng ta không trở thành nạn nhân của vụ tương tự như trên thì chúng ta không nên công khai, ví dụ như là số điện thoại này, chứng minh thư nhân dân này, đúng không ạ? Tài khoản trên Facebook để có thể.
Các đối tượng có thể dựa vào đó để có thể tìm hiểu và có thể chúng ta biến chúng ta trở thành những nạn nhân.
Theo chuyên gia, đấu tranh với tội phạm công nghệ cao nói chung và lừa đảo bằng công nghệ cao nói riêng cần có sự cảnh giác của tất cả mọi người.
Cảnh giác được biểu hiện thông qua việc rất cụ thể như không chia sẻ.
Cung cấp thông tin cá nhân lên mạng, không truy cập vào các đường link lạ, không nên tin vào các nguồn thông tin không chính thống.
Chúng ta cần xác định đấu tranh phòng chống tội phạm trên không gian mạng.
Tội phạm công nghệ cao là một mặt trận lớn và quan trọng.